Các nguồn tin ngoại giao từ châu Âu cho hay lệnh cấm nhập khẩu kim cương Nga của nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 sẽ được công bố vào cuối tháng 10 này, theo sát đề xuất của Liên minh châu EU về gói trừng phạt thứ 12 đối với Moscow.
G7 bao gồm Canada, Pháp, Đức, Nhật Bản, Italia, Anh và Mỹ tuyên bố đang lên kế hoạch cấm nhập khẩu trực tiếp và gián tiếp kim cương của Nga sau một thời gian dài tranh luận trong nhóm.
Bỉ trước đó đã ngăn chặn nỗ lực của các đồng minh phương Tây trong việc cấm kim cương của Nga, cảnh báo rằng Antwerp, nơi 90% đá quý của thế giới đi qua, sẽ có nguy cơ mất cơ hội kinh doanh vào tay Dubai nếu lệnh cấm được thông qua.
Tuy nhiên, quốc gia này hiện đã đưa ra lệnh cấm kim cương của riêng mình.
Theo đề xuất của Bỉ, G7 có thể giới thiệu hệ thống theo dõi kim cương tương tự như hệ thống SWIFT giữa các ngân hàng.
Cho đến nay, việc nhập khẩu kim cương thô của Nga đã bị Mỹ, Anh, Canada và New Zealand cấm.